Nhằm nâng cao hiệu quả hệ thống thu phí giao thông đường bộ theo mô hình etc.
Tức hình thức thu phí điện tử tự động không dừng.
Ubnd tp Hcm vừa kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải cần có ý kiến.
Với Ủy ban nhân dân các tỉnh Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu.
Về việc liên thông giữa các trạm thu phí trên địa bàn với thành phố.
Cùng với việc liên thông giữa các trạm thu phí trên địa bàn các tỉnh Đồng Nai.
Bình Dương và tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu với thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố cũng kiến nghị Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu đơn vị quản lý các tuyến đường cao tốc.
Kết nối với thành phố, đẩy nhanh tiến độ nâng cấp hệ thống thu phí dịch vụ.
Sử dụng đường bộ điện tử tự động không dừng trên địa bàn.
Đặc biệt là đối với các khu vực có nhiều khu chế xuất, khu công nghiệp.
Các đầu mối hàng hóa lớn tập trung lưu lượng phương tiện lưu thông trong vùng.
Ngoài ra, Bộ Giao thông Vận tải cũng cần tăng cường tuyên truyền khuyến khích.
Các phương tiện tham gia giao thông dán thẻ đầu cuối và thanh toán điện tử.
Khi lưu thông qua các trạm thu phí theo hình thức điện tử tự động không dừng, thu phí ETC.